Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 18 tháng 6, gần 107.000 học sinh thủ đô Hà Nội.
Đã chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2022-2023.
Và theo lịch thì buổi sáng thi môn văn với thời gian làm bài 120 phút.
Buổi chiều thi môn ngoại ngữ với thời gian là 60 phút.
kỳ thi vào lớp mười trung học phổ thông tại hà nội năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Diễn ra trong 2 ngày 18 và 19 tháng 6.
Các thí sinh sẽ tham dự ở ba môn thi là ngữ văn, toán và ngoại ngữ.
Ngoài ra, thí sinh thi vào các trường chuyên thi thêm vào ngày 20 tháng 6.
Điểm mới của kỳ thi năm nay là việc các điểm thi có thêm địa điểm cách phòng thi tối thiểu 25 mét.
Để bảo quản vật dụng như là tư trang cá nhân của thí sinh và các tài liệu vật dụng bị cấm mang vào phòng thi.
Đây là quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo nhằm tăng cường bảo đảm an toàn cho kỳ thi.
Hạn chế nguy cơ gian lận bằng thiết bị hiện đại.